Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã xét xử vụ án làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo điều 117 Bộ luật hình sự đối với bị cáo Huỳnh Đắc Túy.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Huỳnh Đắc Túy ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi là giám đốc doanh nghiệp xây dựng Túy Nguyệt.
Đối tượng đã thường xuyên sử dụng Facebook cá nhân để đăng tải, phát tán những bài viết có nội dung kêu gọi kích động nhân dân.
Nhằm chống phá nhà nước, với tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Đắc Túy 6 năm tù và 3 năm quản chế.
Đây là bài học đắt giá cho những đối tượng dùng mạng xã hội để tuyên truyền chống phá nhà nước.
Sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Diệp Văn Thạnh.
Sinh năm 1968, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh và ông Trần Trường Sơn sinh năm 1900.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Trà Vinh về hành vi vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận một số cán bộ tại thành phố Trà Vinh đã thiếu trách nhiệm trong quản lý nhà nước về đất đai.
Để coi nhà đất và cán bộ công chức lợi dụng sơ hở trong thực hiện chính sách để mua bán chính sách nhằm thu lợi bất chính.
Gây thất thu lớn cho ngân sách nhà nước.
Tháng 10 năm 2018, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh đã thi hành kỷ luật cách chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Đối với ông Diệp Văn Thạnh và kỷ luật cảnh cáo đối với ông Trần Trường Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Trà Vinh.
Qua khám xét nơi ở và nơi làm việc của bị can Diệp Văn Thạnh và Trần Trường Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã thu giữ nhiều tài liệu quan trọng liên quan đến hành vi vi phạm.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 9 bị can, trong đó 5 bị can nguyên là lãnh đạo và cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp Trà Vinh.
Bị can là môi giới mua bán nhà đất, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Đang tạm giữ ba đối tượng để làm rõ vụ việc chống người thi hành công vụ xảy ra trên địa bàn.
Danh tính ba đối tượng tấn công cảnh sát giao thông vì bị đo nồng độ cồn gồm Đỗ Xuân Nguyên sinh năm 1978.
Nguyễn Duy Ninh sinh năm 1984 và Nguyễn Bá Vương sinh năm 1990, cùng trú tại huyện Chương Mỹ.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 8, tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 12, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tại đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Thủy Xuân Tiên, huyện Chương Mỹ.
Thì phát hiện xe ô tô Mazda biển kiểm soát 30F 70382 chạy quá tốc độ.
Theo hướng Miếu Môn Xuân Mai. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, lúc này trên xe có 5 người.
Và thông tin đến những người trên xe về kế hoạch làm việc, nội dung kiểm tra.
Trong đó có đo nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Tuy nhiên, những người xuống xe tỏ thái độ chống đối, lăng mạ, chửi bới.
Xô đẩy lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Trong đó, một đối tượng tự xưng tên là Nguyên đã đấm vào mặt và mắt một cán bộ cảnh sát giao thông.
Làm đồng chí này chảy máu mũi.
Lúc này xuất hiện thêm nhóm đối tượng khác điều khiển xe máy.
Mang theo tuyếp sắt đến hiện trường cản trở gây áp lực.
Lợi dụng tình hình lộn xộn, năm đối tượng ban đầu đã lên xe ô tô bỏ đi.
Công an huyện Trương Mỹ đã điều động lực lượng tổ chức truy đuổi và bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Đỗ Xuân Nguyên, Nguyễn Duy Ninh và Nguyễn Bá Vương.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Chương Mỹ điều tra xử lý theo quy định.
Công an tp Hà Nội yêu cầu các đối tượng có liên quan đến vụ việc.
Đến công an huyện Chương Mỹ trình diện làm việc với cơ quan chức năng theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc nữ nhân viên của trạm dừng nghỉ Như Ngọc 358 thuộc địa phận phố Bằng.
Xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Bị một đối tượng dùng cốc xứ đựng chất lỏng nghi là acid tạt vào vùng mặt dẫn đến thương tích nặng.
Công an huyện Cao Phong đang tích cực điều tra làm rõ và truy tìm thủ phạm.
Trước đó vào hồi 21 h ngày 18 tháng 8.
Tại trạm dừng nghỉ Như Ngọc 358 thuộc địa phận phố Bằng, xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Chị Bùi Thị Nhâm sinh năm 1982, chú huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đang làm việc tại khu vực bếp của trạm dừng nghỉ.
Thì bị một đối tượng nam giới cao khoảng 1m65, nặng 53 kg.
Dùng cốc xứ đựng chất lỏng nghi là acid tạt vào vùng mặt.
Sau khi thực hiện hành vi trên, đối tượng bỏ chạy ra hướng quốc lộ 6.
Cởi bỏ lại chiếc áo phông cộc tay màu xanh đen tại hiện trường.
Trên phần thân áo phía trước có nhiều vết rách.
Hiện nạn nhân đang được cấp cứu tại bệnh viện và điều trị tại Bệnh viện Mắt Trung ương.
Thương tích ban đầu xác định nạn nhân bị bỏng mắt trái, bị hỏng mắt trái.
Mắt phải thị lực giảm 20/400 và bỏng nặng vùng mặt.
Công an huyện Cao Phong đề nghị nếu ai phát hiện hoặc nghi ngờ đối tượng có đặc điểm nhận dạng như trong clip.
báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc liên hệ công an huyện cao phong theo số điện thoại hai trăm mười tám ba trăm tám mươi bốn bốn nghìn một trăm ba mươi sáu
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Đỗ Văn Quang, tức Quang Rambo.
Hay còn gọi là Quang Tài Chính, 35 tuổi, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Cùng bốn đối tượng khác để làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản.
bộ đối tượng của công an huyện cao phong
Quang Rambo, đồng bọn gồm Nguyễn Đức Nhân, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Đỗ Văn Thịnh và Nguyễn Văn Huy cùng trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Và Nguyễn Xuân Linh, chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Đức Nhân và Đỗ Văn Thịnh hành nghề cho vay lãi tại quận Long Biên.
Thấy Quang Rambo nổi tiếng trên mạng xã hội về đòi nợ thuê.
Nên hai người này đã đi nhờ đòi số tiền 1,1 tỷ đồng từ một giám đốc doanh nghiệp ở quận Hà Đông, Hà Nội.
Đầu tháng 4, nhóm Quang Rambo và nhóm của Nguyễn Đức Nhân gồm Nguyễn Văn Huy, Nguyễn Xuân Linh.
Tìm giám đốc doanh nghiệp trên tại trụ sở công ty để đòi nợ và đe dọa dùng vũ lực đuổi nhân viên.
Buộc giám đốc phải trả 200 triệu đồng.
Sau đó, nhóm này tiếp tục đe dọa chủ doanh nghiệp thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Vừa triệt xóa nhóm 3 đối tượng cùng trú tại huyện Xuân Lộc.
Đã thực hiện trót lọt nhiều vụ cướp giật của người đi đường, trong đó hai đối tượng là vợ chồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Lê Hữu Lộc, Nguyễn Văn Phương và Võ Thị Kim Phượng là vợ của Phương.
Khi gây án, Lộc và Phương dùng biển số xe giả tìm người đi đường đeo dây chuyền vàng sơ hở để áp sát giật.
Trong thời gian từ ngày 4 đến ngày 23 tháng 7 năm 2019, Lộc và Phương đã gây ra 12 vụ cướp giật dây chuyền tại các địa bàn trên.
Sau đó giao cho Võ Thị Kim Phượng bán rồi mua ma túy sử dụng chung.
Công an huyện Xuân Lộc đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xe máy không khóa cổ khóa cảng, thậm chí còn cắm nguyên chìa khóa để đi làm đồng.
Là những hình ảnh không khó bắt gặp khi lưu thông trên các tuyến đường tại nhiều vùng quê.
Chính thói quen này của người dân đã vô tình tạo điều kiện cho những đối tượng trộm cắp tài sản dễ dàng ra tay.
Vụ việc bốn đối tượng ở huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên trộm cắp 16 chiếc xe máy của người đi đường.
Làm đồng trong vòng hơn một tháng, tiếp tục cảnh tỉnh đến mọi người dân.
Đặc biệt là những người nông dân đi làm đồng phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Đừng tạo cơ hội cho các đối tượng gây án.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 7 tháng 8, đối tượng Trần Mạnh Tuấn sinh năm 1990.
Điều khiển xe máy chở Nguyễn Văn Đường sinh năm 1993.
Đều trú tại thôn Ngọc Nha Hạ, xã Phùng Hưng, huyện Khói Châu, đi tìm sơ hở để trộm cắp tài sản.
Khi đi đến đoạn quốc lộ 38B thuộc khu vực thôn Cầu Trúc.
Xã Nghĩa Dân, huyện Kim Động, thấy chiếc xe máy Honda mang biển kiểm soát 89G1.
Của ông Hoàng Văn Hưng, sinh năm 1972, ở thôn Cầu Trúc, xã Nghĩa Dân, huyện Kim Động.
Đang dựng ở cạnh đường.
Quan sát không thấy ai, Đường đã dùng vam phá khóa để trộm chiếc xe máy nói trên.
Rồi mang về nhà mẹ đẻ của Tuấn để cất giấu.
Đến ngày 9 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động.
Đã điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của Tuấn và Đường.
Tại cơ quan điều tra.
Tuấn và Đường khai nhận còn thực hiện 11 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn.
trên địa bàn các huyện khói cho và ấn thì
Ngoài 12 vụ trộm xe máy do Tuấn và Đường gây ra.
Công an huyện Kim Động còn làm rõ thêm hai đối tượng.
Nguyễn Thế Quyền sinh năm 1990 và Lê Xuân Tuân sinh năm một nghìn chín trăm.
Đều ở huyện Kim Động, cũng gây ra 4 vụ trộm cắp xe máy khác.
Trên địa bàn huyện Kim Động với các thủ đoạn tương tự.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Trong quá trình quản lý tài sản để xe đi làm đồng, để xe trên bờ ruộng.
Thì xuống sau đó thì không quên, không khóa cổ khóa càng.
Không có biện pháp bảo vệ dẫn đến là đối tượng lợi dụng sơ hở đó để trộm cắp tài sản.
Để ngăn chặn loại tội phạm này, ngoài sự tăng cường đấu tranh.
Triệt phá của lực lượng công an thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Có những biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi để xe máy, cần để tại những vị trí có thể quan sát được.
Xe phải bố trí khóa càng, khóa dây.
Khi xảy ra mất trộm, người dân cũng cần nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an.
Để phối hợp điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thanh Thản, sinh năm 1972, ở xã Tề Lễ, huyện Tam Nông về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Từ đơn của chị Đặng Thu Huyền, sinh năm 1975, trú ở xã Cổ Tiết, huyện Tam Nông, tố giác Nguyễn Thị Thanh Thản lừa đảo chiếm đoạt số tiền 880 triệu đồng. Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra.
Kết quả ban đầu cho thấy năm 2017, Thản đã đứng ra vay cho Nguyễn Thị Việt Long.
Ở xã Tề Lễ, huyện Tam Nông số tiền 590 triệu đồng để làm ăn.
Tuy nhiên, Long không trả tiền.
Do có quan hệ bạn bè với chị Huyền, Thản đã đề nghị chị Huyền cho Thản vay tiền.
Để làm thủ tục đáo hạn ngân hàng.
Trong thời gian từ tháng 11 năm 2017 đến tháng 1 năm 2018.
Chị Huyền đã cho Thản vay ba lần với số tiền 450 triệu đồng.
Cộng với số tiền lãi là 500 triệu đồng.
Sau đó, đến tháng 4 năm 2018.
Chị Huyền tiếp tục cho Thản vay 200 triệu đồng.
Thản cam kết là đến ngày 8 tháng 4 năm 2018 sẽ thanh toán hết số tiền đã vay.
Tuy nhiên, toàn bộ số tiền 880 triệu đồng của chị Huyền, Thản không có khả năng chi trả.
Ngoài số tiền đã lừa của chị Huyền, Thản còn lừa đảo nhiều người khác.
Trong đó có vợ chồng anh Phan Văn Thắng và anh Phạm Văn Ninh.
Ở xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao với số tiền trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin trên mạng xã hội vài ngày nay.
Lan truyền một clip do người dân quay lại hình ảnh ba thanh niên được cho là giả danh công an.
Chặn xe một nam thanh niên khác yêu cầu kiểm tra giấy tờ người này.
Công an tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo công an thành phố Đồng Xoài xác minh làm rõ.
Sự việc xảy ra vào khoảng 23 h tối ngày 18 tháng 8.
Anh Thạch Thanh Tùng, 25 tuổi, trú tại xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đang điều khiển xe máy đi một mình trên quốc lộ 14 hướng từ huyện Trơn Thành về thành phố Đồng Xoài.
Thì bất ngờ ba thanh niên đi trên hai xe máy từ phía sau chạy lên và đề nghị dừng xe kiểm tra.
Do bị đề nghị bất ngờ, sợ bị cướp xe lại ở khu vực vắng vẻ, anh Tùng đã tăng ga bỏ chạy.
Khi đến đường Nguyễn Chánh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, thấy có đông người nên anh Tùng dừng lại.
Lúc này, ba thanh niên cùng lao tới rồi một trong ba người đã đánh anh Tùng.
Liên tục đòi kiểm tra cốp xe, đòi xuất trình giấy tờ và chứng minh nhân dân.
Khi thấy anh Tùng bị đánh, một số người dân đã bức xúc chạy ra can thiệp và nghi ngờ ba người này không phải trong lực lượng công an nên đã quay phim lại.
Khi thấy có người gọi điện cho công an phường đến thì cả ba thanh niên lên xe bỏ đi.
Bước đầu xác minh, Công an tỉnh Bình Phước khẳng định cả ba thanh niên trong clip không phải là người trong ngành công an và đang điều tra làm rõ để xử lý nghiêm.
Từ năm 2018 đến nay đã xảy ra hơn 13 vụ cháy ở các công ty sản xuất viên nén sinh học.
Tính riêng trong 3 tháng gần đây đã xảy ra 3 vụ.
Thiệt hại hàng trăm tỷ đồng và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Nguyên nhân vì đâu dẫn đến thực trạng đáng lo ngại này? Phản ánh tại tỉnh Bình Định.
Đây là hiện trường vụ cháy xảy ra tại công ty chuyên sản xuất viên nén sinh học năng lượng xanh thuộc xã Phước An, huyện Tuy Phước.
Khoảng 12 h 30 phút ngày 7 tháng 5 năm 2019, công nhân phát hiện cháy tại kho chứa mùn cưa và dăm gỗ nên hô hoán mọi người cứu chữa.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh đã huy động.
Xe cứu hỏa cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tổ chức tháo dỡ nhà kho và dập lửa.
Sau hơn 5 giờ đồng hồ, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.